Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là người đầu tiên ủng hộ đồng bào miền Trung.
Và ra lời kêu gọi mọi người dân, cán bộ, công chức viên chức, các tổ chức chính trị xã hội ủng hộ.
Cùng chia sẻ với đồng bào miền Trung bị thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Để chia sẻ với những khó khăn mất mát của đồng bào và các địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Phát động tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách trong cán bộ công chức.
Người lao động của đơn vị, cùng đồng bào và các tổ chức chính trị trong cả nước.
Quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại.
Sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và phục hồi sản xuất.
Thay mặt Chính phủ, tôi đề nghị các tổ chức, các cá nhân và đồng bào trong cả nước.
Vì tấm lòng ruột thịt, chia sẻ lúc khó khăn.
Của nhân dân các vùng bị thiệt hại, tôi đề nghị mọi người, mọi tổ chức.
Sẽ đóng góp theo cái hảo tâm của mình để hỗ trợ cho đồng bào chúng ta đang gặp khó khăn.
Thủ tướng đã hoan nghênh Văn phòng Chính phủ đã kịp thời tổ chức cuộc phát động này.
Để hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Nhân dân Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và của Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng cũng gửi lời cảm ơn.